Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn.
Có buổi tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 tại xã Trường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri xã Trường Long kiến nghị Quốc hội cần tăng cường các biện pháp xử lý triệt để.
Tình trạng phá rừng đang diễn ra trong thời gian qua, đề nghị các đại biểu quan tâm công tác.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho đối tượng bảo hiểm y tế.
Đồng thời điều chỉnh các danh mục điều trị để hướng tới mục tiêu bảo hiểm toàn dân.
Liên quan tới xây dựng bờ kè đoạn qua địa bàn huyện Phong Điền, cử tri kiến nghị nhà nước nên triển khai.
Thực hiện nhằm tạo cho huyện có diện mạo để thu hút khách du lịch đến với huyện du lịch sinh thái Phong Điền.
Trên cơ sở những kiến nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã trả lời một số ý kiến kiến nghị, qua đó đã tạo được sự đồng thuận cao của bà con cử tri.